Công khai cái việc bệnh nhân và người ta được nghe y tế, được phát hiện y tế.
Thì người dân người ta sẽ có niềm tin đối với cả hệ thống y tế.
Người ta tin tưởng là phía sau bệnh viện địa phương người ta là cả một hệ thống y tế support ủng hộ.
Và cuối cùng ấy, thì telehealth nó có một giá trị giáo dục vô cùng lớn.
Những ca bệnh telehealth đấy chúng tôi sẽ sử dụng cắt ghép trở thành những cái bài giảng lâm sàng.
Ví dụ như là một trường hợp bệnh nhân bị nhồi máu cơ tim ở bệnh viện A, bệnh viện B, bệnh viện C, bệnh viện D.
Đấy là 4 bệnh viện khác nhau, 4 bệnh viện đấy sẽ là 4 ca lâm sàng.
Chúng ta sẽ cắt tạo thành những cái bài giảng lâm sàng dùng để dạy cho các bác sĩ mới ra trường.
Mà những bác sĩ đang sinh viên y trong y khoa.
Đấy là cái khác biệt đầu tiên mà chúng ta nhận thấy chúng ta đã triển khai.
Còn đến giai đoạn 2 nó khác biệt với telemedicine rất nhiều.
Đấy là những phòng khám từ xa.
Tức là bác sĩ có thể ngồi ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Huế, Đà Nẵng.
Để chữa bệnh cho trên miền núi, trên vùng hoặc hải đảo.
Thì chúng ta có thể có quyền được chữa bệnh.
Và cuối cùng cái telehealth nó khác nữa, đấy là khám bệnh ở trong gia đình.
Là các bác sĩ, các nhân viên y tế, lúc này bác sĩ không thể đến tất cả nhà được.
Mà những nhân viên, những điều dưỡng, kỹ thuật viên là có thể đến tận nhà người dân.
Dùng những cái phương tiện, ví dụ như chúng tôi hiện nay vừa mới trang bị cho tất cả các chuyên gia.

Điều dưỡng chúng tôi đến tận nhà bệnh nhân, chúng ta khám với bệnh nhân, nói chuyện với bác sĩ.
Và dùng những phương tiện ví dụ như là điện tim ghi từ xa, ống máy siêu âm có thể ghi được.
Tiếng tim phát wifi về, bác sĩ ngồi tại nhà nghe, ngồi tại nhà, ngồi tại bệnh viện có thể nghe được.
Và hơn nữa là có thể có cả máy siêu âm xách tay với cái đầu dò mà chúng ta.
Chỉ có đầu dò rất nhỏ chúng ta cắm vào cái.
Cái hình ảnh siêu âm có thể phát về cho cái điện thoại cầm tay thông minh của bác sĩ.
Có thể xem được của các cái hãng bây giờ người ta triển khai rất nhiều các dụng cụ từ xa như vậy.
Thì đấy là giai đoạn cuối cùng của telemedicine, telehealth.
Và nó sẽ khác rất nhiều với telemedicine. Xin cảm ơn.